Thưa quý vị, bế tắc nâng trần nợ công có lẽ là vấn đề mà chính phủ và người dân Mỹ đang quan tâm nhất ở thời điểm tại.
Bởi nếu không đạt được một thỏa thuận trước thời hạn chót là ngày 5 tháng 6 thì chính phủ Mỹ có thể sẽ phải đứng trước nguy cơ vỡ nợ.
Đây là một kịch bản tồi tệ, dự báo đẩy nền kinh tế Mỹ rơi vào suy thoái, đồng thời gây ra khủng hoảng lan rộng toàn cầu.
Chính vì sự nghiêm trọng của vấn đề này mà Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa qua đã phải cắt ngắn chuyến công du nước ngoài.
Và trở về nước ngay sau hội nghị thượng đỉnh G7 tại Hiroshima, Nhật Bản để thúc đẩy đàm phán.
Nhằm sớm đạt được thỏa thuận với phe Cộng hòa về trần nợ công, tránh đẩy nước Mỹ lâm vào tình cảnh vỡ nợ.
Vậy trần nợ công là gì và tại sao lại xuất hiện nguy cơ vỡ nợ đối với nước Mỹ?
Điều gì sẽ xảy ra đối với nền kinh tế số 1 thế giới nếu mà nước này rơi vào tình trạng vỡ nợ?
Và kịch bản này sẽ có tác động như thế nào tới thị trường tài chính toàn cầu?
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này thì mời quý vị cùng với tôi theo dõi mục Thế giới đa chiều ngày hôm nay.
Với sự tham gia phân tích và bình luận của khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Công Tuấn, chuyên gia bình luận các vấn đề quốc tế.
Tháng 1 năm nay, nợ chính phủ Mỹ đã chạm mức trần 31,4 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Theo quy định, khi chạm trần nợ công, Bộ Tài chính Mỹ không thể vay mượn thêm để trang trải cho các hoạt động của chính phủ.
Chi trả lương hưu, đảm bảo an sinh xã hội.
Missing a payment would trigger a Wall Street meltdown. Bộ này vẫn có thể sử dụng tiền mặt dự trữ và các giải pháp đặc biệt liên quan đến ba quỹ lớn nhằm đáp ứng các nghĩa vụ tài chính của chính phủ.
Nhưng khi các biện pháp đặc biệt đã dùng hết và dự trữ tiền mặt của Bộ Tài chính Mỹ cạn kiệt.
Chính phủ liên bang sẽ phải đối diện với ngày vỡ nợ, ngày chính phủ không thể thực hiện nghĩa vụ tài chính đầy đủ và đúng hạn.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen mới đây đã điều chỉnh thời hạn chót.
Để nâng giới hạn nợ liên bang.
thay vì hạn chót ngày 1 tháng 6 như trước đó dự báo.
Chính phủ Mỹ sẽ có thêm thời gian đến ngày 5 tháng 6 để đạt được một thỏa thuận trước khi rơi vào tình trạng vỡ nợ.
Hiện tại, vấn đề trần nợ công tại Mỹ bế tắc là do sự bất đồng quan điểm giữa hai đảng Dân Chủ và Cộng Hòa.
Đảng Cộng Hòa hiện nắm quyền đa số tại Hạ viện đang từ chối nâng giới hạn nợ.
Trừ khi Tổng thống Biden và đảng viên Đảng Dân Chủ áp đặt lệnh cắt giảm chi tiêu liên bang và hạn chế chi tiêu trong tương lai.
Trong khi đó, Đảng Dân Chủ không sẵn sàng mạnh tay cắt giảm chi tiêu liên bang.
Thay vào đó, đề xuất giữ nguyên chi tiêu ở mức hiện tại của năm 2022.
Tôi muốn làm rõ rằng các cuộc đàm phán mà tôi và Chủ tịch Hạ viện McCarthy là về việc sử dụng ngân sách như thế nào.
Chứ không phải bàn đến nguy cơ vỡ nợ.
Đó là về tầm nhìn cạnh tranh cho nước Mỹ.
Dưới sự quản lý của tôi, chính phủ đã cắt giảm thâm hụt 1,7 nghìn tỷ đô la Mỹ trong 2 năm đầu tiên.
Tuy nhiên, tôi và ngài Chủ tịch Hạ viện có quan điểm.
Nhau về việc ai sẽ chịu gánh nặng trong nỗ lực bổ sung ngân sách.
Tôi không muốn toàn bộ gánh nặng sẽ đổ lên vai tầng lớp trung lưu và tầng lớp người dân lao động Mỹ.
Hãy nhìn xem, kể từ khi Đảng Dân Chủ tiếp quản, họ đã chi tiêu ở mức nhiều chưa từng có.
Và giờ họ lại muốn tiếp tục con đường như vậy.
Chúng ta đang có khoản nợ cao nhất chưa từng có.
Chúng tôi không đồng ý với điều đó và cần phải thay đổi quỹ đạo.
Thế thì cái nguyên nhân chính dẫn đến cái việc là không thể giải quyết được.
cái chuyện này
Nợ công hiện nay thì tôi cho rằng là có hai nguyên nhân.
Nguyên nhân trực tiếp là nguyên nhân về kinh tế và chính trị.
Tức là các cái nghị sĩ ở Hạ viện thuộc Đảng Cộng Hòa, là đảng đối lập với đảng cầm quyền, Đảng Dân Chủ.
Họ không đồng ý với cách giải thích của chính phủ trong cái việc là nâng cái trần nợ lên.
Vượt khỏi cái mức mà quy định từ năm 1971.
Tức là.
Tỷ USD.
Tôi cho cái điểm bế tắc ở đây tức là cái mâu thuẫn sâu sắc về mặt chính trị giữa hai đảng.
Dân Chủ cầm quyền và Đảng Cộng Hòa.
Thỏa thuận nâng trần nợ công nếu đạt được phải được cả Thượng viện và Hạ viện Mỹ thông qua.
Trước khi Tổng thống Biden ký ban hành thành luật.
Và vì thế, thỏa thuận này sẽ phụ thuộc vào sự ủng hộ của cả hai đảng.
Hiện chưa rõ có khả năng đạt được thỏa thuận giữa hai bên trước ngày 5 tháng 6 hay.
tổng thống biden đã đề cập
Tổng thống Biden đã đề cập đến khả năng sử dụng điều khoản trong tu chính án thứ 14.
Cho phép Tổng thống nâng mức trần nợ công.
Giới chuyên gia cảnh báo việc chính phủ Mỹ vỡ nợ sẽ dẫn tới những hệ lụy thảm khốc.
Đối với nền kinh tế nước này và ảnh hưởng lớn tới kinh tế toàn cầu.
Tuy nhiên, các tiến triển trong đàm phán thời gian gần đây đang khiến giới chức Mỹ và các nhà đầu tư.
Lạc quan về một thỏa thuận có thể sẽ sớm đạt được trong những ngày tới.
Tôi cho rằng là hai đảng có thể đi đến một cách thống nhất, điều chỉnh được cái mức trần nợ công.
Bởi trong lịch sử của nước Mỹ thì cũng không có cái hiện tượng không nâng được trần nợ công.
Mà gây ra cái hệ lụy xấu, tức là vỡ nợ.
Dù là những cái mâu thuẫn như thế nào thì cuối cùng các bên cũng phải giải quyết được vấn đề.
Tức là chính phủ sẽ phải nhượng bộ cho Đảng Cộng hòa đến một mức độ nào để cho Đảng Cộng hòa có thể chấp nhận được.
Những cái năm vừa qua chỉ có một cái giai đoạn năm 2011 dưới thời của Tổng thống Barack Obama.
Thì cái vấn đề này tranh luận cũng rất là lâu.
Cuối cùng cũng chính phủ phải nhượng bộ của ông Obama, phải nhượng bộ một số những cái điều khoản của Đảng Cộng hòa đưa ra.
Sau khi thông tin về nguy cơ vỡ nợ của chính phủ Mỹ rời sang ngày 5 tháng 6 được đưa ra.
Thị trường tài chính Mỹ đã có nhiều khởi sắc, các chỉ số chính của phố Wall đã tăng trong ngày 26 tháng 5.
Điều này hoàn toàn khác.
So với thời điểm chỉ vài ngày trước đó, thị trường chứng khoán Mỹ đã lao dốc trước thông tin bế tắc về vấn đề trần nợ công.
Như vậy, có thể thấy rằng vấn đề có thể đạt được một thỏa thuận trước thời điểm ngày vỡ nợ hay không.
Rất quan trọng đối với nền kinh tế số một thế giới.
Kịch bản tệ nhất nếu đàm phán thất bại là Mỹ sẽ vỡ nợ.
Điều này không chỉ gây ra những tác động xấu đối với nền kinh tế Mỹ mà còn ảnh hưởng đến cả thị trường toàn cầu.
Việc nước Mỹ vỡ nợ có thể tàn phá hệ thống tài chính toàn cầu, vốn trong thời điểm nhạy cảm, khi đang mất ổn định hậu khủng hoảng do đại dịch COVID-19 và tác động tiêu cực từ các vụ đổ vỡ ngân hàng vừa qua.
Vì Mỹ là nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Và hơn một nửa số dự trữ ngoại tệ của thế giới là đồng đô la Mỹ, nên bất kỳ tác động nào đến niềm tin và nền kinh tế Mỹ, cho dù do vỡ nợ hay mất ổn định, rơi vào suy thoái, đều có thể khiến các nhà đầu tư bán trái phiếu kho bạc Mỹ và do đó làm suy yếu đồng đô la Mỹ.
Nếu chính phủ vỡ nợ, nền kinh tế sẽ rơi vào trạng thái tồi tệ, lãi suất sẽ tăng cao, nền kinh tế Mỹ với đồng đô la dự trữ sẽ khiến thị trường hỗn loạn. Tôi nghĩ chính phủ cần tìm cách đạt được thỏa thuận.
Bất kể là thế nào để tránh nguy cơ vỡ nợ.
Kết quả của việc chính phủ vỡ nợ sẽ là một thảm họa kinh tế. Economically. Tổng sản phẩm quốc gia có thể giảm tới 6 đến 7% trong 12 tháng tới. Immediately, the estimates have been that the gross national product might contract over the following 12 months as much as 6 or 7%, that millions of jobs would be lost. Hàng triệu việc làm sẽ bị mất và hệ thống tiền tệ quốc tế sẽ khủng hoảng vì đô la là đồng tiền dự trữ của thế giới. Vì vậy, ngay cả việc vỡ nợ ngắn hạn cũng có tác động tiêu cực dài hạn. And the international monetary system would enter crisis because the dollar
Mặc dù trong lịch sử nước Mỹ chưa từng xảy ra kịch bản vỡ nợ.
Các nhà lập pháp nước này luôn cố gắng đạt được thỏa thuận trước thời hạn chót. Tuy nhiên, hiện tại chưa thể nói trước điều gì. Cả nước Mỹ hiện vẫn đang nín thở chờ đợi vào những tiến triển trong các cuộc đàm phán giữa các nhà lãnh đạo Đảng Dân Chủ và Cộng hòa.